Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 đã tới rất gần và để việc khám chữa bệnh cho người dân được bảo đảm hơn, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các đơn vị trực thuộc yêu cầu tập trung thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Theo đó, 1. Tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh, kiểm tra chặt chẽ khách nhập cảnh từ các vùng có dịch vào Việt Nam.
Tăng cường kiểm tra, giám sát công tác bảo đảm an toàn thực phẩm, chống ngộ độc thực phẩm trên địa bàn quản lý, tổ chức lực lượng thường trực sẵn sàng chỉ đạo, xử lý khi có sự cố an toàn thực phẩm xảy ra. 3.
Cục Quản lý khám chữa bệnh làm đầu mối chỉ đạo các bệnh viện trung ương, bệnh viện được phân công chỉ đạo tuyến, bảo đảm kế hoạch trực 24 trên 24 giờ.
Sở Y tế các tỉnh, thành phố chỉ đạo các cơ sở y tế có giường bệnh, bảo đảm thuốc chữa bệnh, trang thiết bị, phương tiện khám chữa bệnh phục vụ nhân dân, xây dựng kế hoạch phối hợp với công an, các lực lượng liên quan trên địa bàn, bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống cháy nổ.